hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Như vậy là thành phố Hà Nội đã qua 48 tiếng đồng hồ không có ca dương tính mới. Tính từ 18 giờ ngày 25 cho đến 18 giờ ngày 26 tháng 9, Hà Nội có kết quả xét nghiệm hơn 5.360 mẫu sàng lọc SARS-CoV-2 đều âm tính. Riêng trong ngày 26 tháng 9, Hà Nội đã tiêm được hơn 80.000 mũi vaccine phòng COVID-19, trong đó có hơn 15.000 mũi 1 và gần 65.000 mũi 2. Như vậy là đến nay Hà Nội đã tiêm được tổng số hơn 6,8 triệu mũi, trong đó tiêm được gần 5,8 triệu mũi 1, đạt tỷ lệ 96,15% dân số trên 18 tuổi và hơn 1 triệu mũi 2. Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải vào bệnh viện xét nghiệm.
Khai tên giả và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp để làm rõ.
Theo ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tối ngày 25 tháng 9, một tài xế xe tải đã đến bệnh viện Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh COVID-19. Người này khai tên là Phạm Tấn Phước, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đăng Nông.
Sau khi nhận thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2.
Người này nhanh chóng ra xe bỏ đi. Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, khoảng 40 phút sau, người này lái xe quay lại Bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai một tên khác là Lê Công Thức, chú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy ngụy trang thực phẩm xuất khẩu vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy, Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh ngăn chặn kịp thời.
Khi kiểm tra hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore và điểm đến cuối cùng là Australia.
Lực lượng chức năng phát hiện 1 kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cũng đã phát hiện và thu giữ.
Hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp, ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng.
Ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Mua bán trái phép chân ma túy, hai bị cáo trú tại tỉnh Quảng Trị là Trương Thị Kiều Trang và Nguyễn Công Được.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt cùng mức án trung thân.
Từ cuối năm 2020, Trang đã vào Đà Nẵng lấy vỏ bọc là nhân viên spa, lấy ma túy về bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Trang thỏa thuận với Được sẽ lo ăn ở để Được đi giao ma túy.
Ngày 12 tháng 3, Được bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang khi đang nhận 2.000 viên thuốc lắc gửi từ Quảng Trị.
Về bến xe trung tâm thành phố. Khám xét nhanh nơi ở của Được tại phường An Hải Bắc, phát hiện thêm 800 viên thuốc lắc.
Gram ketamin. Mở rộng án, công an thành phố đã bắt khẩn cấp Trang tại một khách sạn trên đường Dương Đình Nghệ.
Quận Sơn Trà, thu giữ 130 triệu đồng tiền mặt, 5 gram ketamin và các vật chứng có liên quan khác.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Trần Thị Xuân Hương, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngách 390.
99/107 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 1,5 cm trên cánh mũi phải.
Đối tượng Nguyễn Tiến Hải, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Phạm Minh Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 445 Trần Thái Tông, phường Lộc Vượng.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, có sẹo chấm cách 2 cm trên sau mép phải. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng.
đối tượng nguyễn tiến hải sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn hộ khẩu thường trú tại thôn hai xã đông mỹ huyện thanh trì thành phố hà nội
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.